Huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái vừa tổ chức khai mạc tuần văn hóa danh thắng ruộng bậc thang mùa nước đổ năm 2018.
Gắn với triển lãm mây pha lê tại đồi Mâm Xôi thuộc xã La Pán Tẩn và bay trên mù vàng tại đèo Khau Phạ.
Đây là một trong những hoạt động mở màn chương trình du lịch hấp dẫn trong hành trình khám phá di sản ruộng bậc thang Mù Cang Chải năm 2000.
Đây là năm thứ hai huyện Mù Cang Chải tổ chức chương trình du lịch mùa nước đổ gắn với danh thắng quốc gia ruộng bậc thang.
Theo đó sẽ có nhiều hoạt động để du khách có cơ hội khám phá vẻ đẹp kỳ thú của ruộng bậc thang do đồng bào dân tộc Mông ở đây tạo ra từ hàng trăm năm nay.
Đặc biệt trong lần tổ chức này, ban tổ chức còn giới thiệu tới du khách về triển lãm nghệ thuật sắp đặt cảnh quan mây pha lê.
Triển lãm độc đáo này được xây dựng trên đồi mâm xôi tại thôn Pú Nhu, xã La Pán Tẩn.
Một địa điểm nổi tiếng được nhiều du khách trong và ngoài nước biết đến về cảnh quan du lịch.
Mây pha lê là sản phẩm nghệ thuật sắp đặt của gần 60.000 viên pha lê được gắn vào lưới thép mềm tạo hình các đám mây và cột thép.
Ở đây thì có cái di tích danh thắng ruộng bậc thang quốc gia, là một cái di tích mà đã được tạo ra từ bởi người dân hàng trăm năm nay.
Nên là về cái việc là chúng ta kết hợp triển lãm cái cảnh quan pha lê ở cái đồi mâm xôi của di tích này.
Thì nó sẽ ý nghĩa là nó sẽ làm cho cái di tích sẽ được.
Tôn vinh và nó sẽ được nhiều người sẽ biết đến, làm cho cái du khách thì có thể là tăng cái giá trị của cái danh thắng ruộng bậc thang.
Thế và đây là hai cái tuyệt tác do con người tạo ra.
Ruộng bậc thang thì cũng là do nhân dân từ ngàn đời nay là tạo ra.
Cũng như là cái cảnh quan pha lê thì là hiện đại cũng do các cái nghệ nhân.
Thì tôi cho là hai cái triển lãm, hai cái việc này thì nó gắn bó với nhau và nó tôn vinh và nó sẽ làm cho nhau.
Bổ sung cho nhau và làm cho cái du khách sẽ biết đến Mù Cang Chải, biết đến cái danh thắng Ruộng Bậc Thang nhiều hơn.
Tại đây, du khách sẽ được trải nghiệm khám phá những nét độc đáo của đồng bào dân tộc Mông.
Trong việc canh tác lúa nước trên những triền đồi cao.
Cùng với đó được ngắm những viên pha lê dưới ánh nắng mặt trời với gió tự nhiên chiếu vào.
Tạo ra khúc xạ ánh sáng, sự tương phản giữa mặt nước ruộng vào mùa nước đổ.
Làm cho những hạt pha lê lóng lánh với bảy sắc cầu vồng.
Tạo thành những đám mây nhiều màu sắc lung linh, huyền ảo trên thửa ruộng mâm xôi.
Phải nói là đây là một cái sự kiện, một cái nghệ thuật sắp đặt mà đã được biết đến trên toàn thế giới.
Trước hết là việc cái triển lãm nghệ thuật này đến với Mù Cang Chải.
Có thể nói là đây là một cái vừa là một cái vinh dự.
Nhưng đồng thời cũng là một cái cơ hội để chúng ta quảng bá Mù Cang Chải.
Với lại rộng rãi nhân dân trong.
Và thậm chí thông qua cái sự kiện này có thể quảng bá tới quốc tế.
Để mọi người cảm nhận được, biết được và mong muốn tìm đến với Mù Cang Chải.
Với những cái danh thắng của Việt Nam nói chung.
Trong đó Mù Cang Chải là một cái điểm gợi những cái cảm hứng, gợi những cái mong muốn trực tiếp.
Của những người được quan sát, được xem, được chiêm ngưỡng những cái hình ảnh của cái lễ hội ngày hôm nay.
Sự kiện văn hóa này lần đầu tiên được tổ chức tại Việt Nam.
Không chỉ tôn vinh vẻ đẹp của danh thắng ruộng bậc thang vào mùa nước đổ.
Mà còn giới thiệu những giá trị văn hóa truyền thống của cộng đồng các dân tộc vùng cao Mù Cang Chải.
Được kết tinh từ hàng trăm năm nay.
Ngay trong ngày khai mạc du lịch mùa nước đổ năm nay.
Đã có hàng nghìn du khách trong nước và quốc tế đến với vùng cao Mù Cang Chải.